Cùng với các tình nguyện viên, gần 600 tăng ni Phật tử đã đăng ký hiến tặng mô, tạng và cơ thể người.
Đó là thông tin được Học viện Phật giáo Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương công bố.
Trong buổi họp báo Ngày hội hiến máu cứu người, hành Bồ Tát Đạo và đăng ký hiến tặng mô tạng nhân đạo năm 2015.
Đây là chương trình có ý nghĩa về đạo Pháp và nhân văn sâu sắc, là một trong những hoạt động của chương trình phối hợp giữa Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong công tác nhân đạo và hoạt động chữ thập đỏ, đồng thời hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân hiến máu của Thủ tướng Chính phủ.
Tại quyết định 43/2000 TTG ngày 7 tháng 4 năm 2000. Phát biểu tại buổi họp báo, các đại biểu nhấn mạnh chương trình là điểm khởi đầu cho một tinh thần nhân ái.
Sẽ được tổ chức hàng năm, lan tỏa tình yêu thương noi gương Đức Phật. Cứu.
Người Phúc Đằng, Hà Sa. Năm 2018, cả nước đã vận động và tiếp nhận gần 1,6 triệu đơn vị máu, tương đương với gần 1,8% dân số hiến máu.
Và tính đến tháng 7 năm 2019, cả nước có gần 25.000 người đăng ký hiến tặng mô tạng và bộ phận cơ thể người sau khi chết não, giúp thực hiện được trên 3.000 ca ghép tạng.